Thưa quý vị, thời gian vừa qua, Bộ Giao thông Vận tải đã có nhiều điều chỉnh liên quan đến hoạt động vận tải hành khách trên lĩnh vực đường bộ.
Và những sự thay đổi như vậy nhằm phù hợp hơn với thực tiễn, đồng thời tạo sự phát triển chung đối với hoạt động kinh doanh vận tải.
Tuy nhiên, cùng với sự quay trở lại của các bến xe, nhà ga thì cũng xuất hiện không ít những vi phạm liên quan đến hoạt động kinh doanh vận tải.
Vâng, đặc biệt là những hiện tượng như là xe dù bến cóc cũng đã xuất hiện trở lại khá nhiều.
Đáng chú ý là tình trạng này cũng đang tác động và ảnh hưởng đến các nhà xe, làm lộn xộn tình trạng vận tải khách.
Cùng đến với những ghi nhận sau của nhóm phóng viên.
Tuyến đường Hồ Tùng Mậu trước cửa Đại học Thương mại, thành phố Hà Nội.
Mặc dù trời mưa nhưng hoạt động vận tải vẫn khá tấp nập tại đây.
Thay vì vào bến để mua vé, những hành khách này lại có lựa chọn riêng.
Vất vả do thời tiết nhưng đổi lại là sự thuận lợi.
Không những vậy, do địa lý thuận lợi.
Gần trạm xe buýt, nhiều hành khách cũng đã có chỗ trú mưa khá lý tưởng như thế này.
Và chỉ sau ít phút, xe khách đã vào bến đón như một phương tiện vận tải công cộng.
Tại vì Thái Bình không có bến ở Mỹ Đình anh ạ. Em bắt xe để ra Giáp Bát ạ.
Theo em vì sao lại có nhiều cái trường hợp xe khách hay đón hành khách ở đây?
Có cầu thì sẽ có cung, kiểu người dân có nhu cầu là đưa đón tận nơi.
Thì xe họ sẽ đón tận nơi ạ.
Bến này có chuyến đi Vĩnh Phúc nhỉ? Có à.
Nhưng mà em bị quá giờ xe nên là phải ra bên này.
Còn đây là hình ảnh tại một bến cóc khác.
Trong thời gian dịch bệnh thì là nơi trung chuyển hàng hóa.
Còn sau khi xe khách được hoạt động trở lại thì trở lại là một địa điểm để bắt xe quen thuộc.
Và dường như hoạt động dừng, đỗ, đón trả khách như là một thói quen khó bỏ của hàng loạt phương tiện.
Xe khách có lúc nó cứ đỗ nấp ở bến xe buýt.
Thì là có lúc là xe kia nó chạy bên kia thì nó lại chạy mất.
Xe khách mà nó đứng đây thì là xe buýt nó không đi được thì có khi nó bỏ bến.
Trái ngược với những khung cảnh ở ngoài thì đây chính là khung cảnh tại khu vực sảnh chính của bến xe Mỹ Đình.
Một khung cảnh rất rất đìu hiu và vắng vẻ.
Và đây cũng chính là thực trạng diễn ra trong những ngày vừa qua tại các bến xe trên địa bàn thành phố Hà Nội sau khi hoạt động trở lại.
Còn tại bến xe Gia Lâm, một khung cảnh vắng vẻ từ phòng bán vé đến bãi xe.
Hành khách và xe khách đếm được trên đầu ngón tay.
Đây là bến xe chạy các tuyến ngắn đi các tỉnh như Thái Bình, Thanh Hóa, Quảng Ninh, Tuyên Quang.
Theo đơn vị quản lý bến, nhiều hôm cả bến xe chỉ có khoảng 4 đến 5 xe hoạt động.
Hành khách hầu như không có.
Nhiều nhà xe cũng bỏ không vì không có khách.
Bến xe vắng thì vẫn đang tiếp diễn.
Bởi vì là hành khách đến bến đi xe thì không có.
Dẫn đến là nhà xe cũng không hoạt động.
Bởi vì là nhà xe thì cũng phải căn cứ vào cái lượng khách thì mới dám có thể hoạt động được.
Do đó thì trong mấy ngày vừa qua thì cái lượng xe đến bến thì rất là vắng.
Chỉ lác đác có độ 4 5 xe hoạt động trên các tuyến.
Các chuyên gia giao thông cho rằng những vi phạm như vậy.
Thì không phải là bây giờ mới xuất hiện mà đã tồn tại từ rất nhiều năm qua.
Bất chấp việc xử lý nghiêm của các lực lượng chức năng với mức phạt tiền không hề nhỏ.
Thế nhưng khi mà nhu cầu của người dân vẫn có thì các lái xe vẫn sẵn sàng bất chấp.
Và điều này sẽ càng gây khó khăn nhiều hơn đối với hoạt động kinh doanh vận tải hành khách nói chung.
Có thể là chúng ta không lập ra các chốt để ngăn chặn tất cả các xe.
Nên chăng là.
Kiểm tra ngẫu nhiên một số xe để xử lý những trường hợp vi phạm.
Thì phần nào cái hoạt động kiểm tra ngẫu nhiên đó nó có thể giúp ngăn ngừa.
Làm giảm bớt mức độ vi phạm trong việc đón trả khách một cách tùy tiện.
Lợi nhuận rõ ràng là một trong những điều các doanh nghiệp luôn đặt lên hàng đầu.
Tuy nhiên chính vì điều này thì cũng đang tiềm ẩn không ít những hệ lụy.
Một trong những điều đầu tiên đó là việc.
Sẽ dẫn đến tình trạng cạnh tranh vận tải không lành mạnh.
Đồng nghĩa với đó đó là không ít nguy cơ tiềm ẩn lây nhiễm dịch bệnh trong cộng đồng.